Chỉ còn 2 tháng nữa là chính thức khai mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Những nội dung liên quan đến công tác xây dựng pháp luật, các dự thảo nghị quyết.
Báo cáo thực hiện phân bổ ngân sách nhà nước, chương trình giám sát tối cao thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Và tái cơ cấu ngành nông nghiệp, công tác thi hành án, phòng chống tham nhũng.
Đặc biệt là đẩy mạnh hoạt động chất vấn, nâng cao hiệu quả thảo luận.
Đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng các đại biểu thảo luận cụ thể trình Quốc hội.
Trong phiên họp thứ hai, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng các đại biểu đã thảo luận cụ thể.
Rất nhiều nội dung liên quan đến sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Ổn định đời sống cho người dân, cũng như nhất trí với dự thảo một số luật như luật cảnh vệ.
Luật công an xã để tới đây sẽ chỉnh Quốc hội trong kỳ họp thứ.

ổn định đời sống cho người dân cũng như nhất trí với dự thảo một số luật như luật cảnh vệ

Cho nên chính vì thế mà tôi đề nghị là cái thảo luận ấy bây giờ nó cũng phải khác.
Chúng ta định dự kiến là thông qua là 4 dự án luật, trong đó có một dự án luật rất là đặc biệt là luật hình sự.
Thì 4 dự án luật này tới giờ này ta Ủy ban Thường vụ chưa nghe.
Và thứ hai nữa là cái nội dung rất là quan trọng là lần này chúng ta đưa một số luật mới vào, ví dụ như là kế hoạch tài chính trung hạn 5 năm.
Hay là tới đây các cái báo cáo về vấn đề tòa án, viện kiểm sát, rồi thi hành án, rồi phòng chống tham nhũng, rồi báo cáo kiểm toán.
Những vấn đề này tôi nghĩ càng ngày Quốc hội sẽ rất là tập trung.
Như vậy, từng nội dung cụ thể đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các đại biểu tập trung thảo luận rất kỹ càng và chi tiết.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 hứa hẹn nhiều chính sách cùng các dự án luật, bộ luật sẽ được thống nhất để Quốc hội thông qua.
Nhằm bảo đảm sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước và nâng cao đời sống cho người dân.